Tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại hàng giả còn diễn biến phức tạp cả khu vực biên giới và nội địa.
Mối quan hệ phối hợp có nơi vẫn chưa đồng bộ.
Đây là vấn đề được nêu ra tại hội thảo chuyên đề bàn giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả được tổ chức sáng nay tại Đà Nẵng.
Các đại biểu đã nêu ra những khó khăn vướng mắc liên quan đến văn bản quy phạm pháp luật.
Đối với nhóm hàng lậu, nhóm hàng cấm, đồng thời đưa ra các giải pháp như trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm nhằm nâng cao hiệu quả của công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong thời gian tới.
Đại diện Bộ Công an cho rằng cần có cơ chế chia sẻ thông tin kịp thời giữa các thành viên lực lượng chức năng.
Thực thi chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả để ngăn chặn sớm khi có dấu hiệu vi phạm.